Theo số liệu của hãng tin AFP Pháp, tính đến hết ngày hôm qua, số ca nhiễm dịch COVID-19 đã tăng lên 324.290 ca trên toàn cầu.
Trong khi đó, số ca tử vong đã tăng thêm 1.671 ca lên 14.396 ca.
Riêng ở Trung Đông, số ca nhiễm mới và tử vong tại Iran tiếp tục tăng mạnh.
Trong khi Palestine đã ghi nhận hai trường hợp mắc COVID-19 đầu tiên tại giải Gaza.
Hiện nhiều nước trong khu vực đã thắt chặt các biện pháp hạn chế đi lại nhằm ngăn dịch lây lan.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Trong 24 giờ qua, Iran ghi nhận thêm gần 130 ca tử vong mới.
Nâng tổng số ca tử vong lên gần 1.700 người trên tổng số hơn 21.600 ca mắc COVID-19.
Giới chức y tế Palestine cũng xác nhận đã có hai ca nhiễm đầu tiên tại dải Gaza sau khi trở về từ Pakistan.
Diễn biến dịch phức tạp đã khiến cho chính phủ Israel yêu cầu dừng toàn bộ các hoạt động họp chợ ngoài trời.
tại mỹ số ca tử vong mới đã tăng hơn một bảy trăm linh ca
tổng số ca tử vong do covid mười chín đã vượt bốn trăm linh người
Ohio, Louisiana và Delaware là những bang mới nhất ra lệnh giới hạn đi lại.
Hiện đã có ít nhất 3 nghị sĩ Mỹ được xác nhận dương tính với virus.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết sẽ điều vệ binh quốc gia tới New York, California và Washington để chống dịch.
Còn tại Italia, số ca nhiễm tại nước này đang có xu hướng giảm so với 2 ngày trước đó.
Bộ Y tế và Bộ Nội vụ của Italia thông báo yêu cầu người dân không đi tới thị trấn hay các vùng khác.
Trừ khi thật cần thiết hoặc vì lý do y tế. Chính phủ cũng ra lệnh dừng mọi hoạt động kinh doanh không cần thiết đến ngày 3 tháng 4 như may mặc, sản xuất xe hơi và nội thất.
Một bác sĩ có mặt tại chỗ làm của Thủ tướng Đức Angela Merkel để tiêm phòng vaccine chống phế cầu khuẩn cho bà.
Tuy nhiên, người này sau đó được nhận kết quả dương tính với covid mười chín.
Trong thời gian cách ly, bà Merkel vẫn điều hành công việc bình thường và đang chờ xét nghiệm thêm trong vài ngày tới.